Theo dõi bản tin 113 online, mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là thông tin liên quan đến vụ việc hai cán bộ chiến sĩ công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng hy sinh khi đang làm nhiệm vụ. Vào sáng ngày 3 tháng 4, Công an thành phố Đà Nẵng cho biết là đã bắt giữ được 8 đối tượng có liên quan trong vụ việc.
Theo thông tin đã đưa vào lúc 20 h 40 phút tối ngày hôm qua, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố nhận được tin báo của nhân dân.
Có một nhóm đối tượng lạng lách đánh võng, công an quận Sơn Trà đã triển khai lực lượng truy đuổi nhóm đối tượng nêu trên.
Trong quá trình truy đuổi, các đối tượng đến đoạn đường gần cầu Mân Quang thuộc địa bàn phường Thọ Quang, quận Sơn Trà.
Thì đã xảy ra va chạm giao thông khiến đại úy Đặng Thanh Tuấn, 41 tuổi, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự.
Và Trung sĩ Võ Văn Toàn, 23 tuổi, chiến sĩ nghĩa vụ đội hỗ trợ tư pháp và thi hành án hy sinh.
Ngay trong đêm, lãnh đạo công an thành phố đã có mặt tại hiện trường để chỉ đạo các lực lượng giáo diết truy bắt các đối tượng liên quan.
Qua đó kịp thời bắt giữ 8 đối tượng. Được biết, nhóm này cùng chú trên địa bàn quận Cẩm Lệ.
Hiện công an thành phố đang tích cực đấu tranh để làm rõ hành vi của các đối tượng.
Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án giết người.
Liên quan đến vụ bé gái sinh năm 2016 tại thôn Võng La, xã Võng La, huyện Đông Anh, Hà Nội tử vong.
Trong sáng ngày 1 tháng 4, sau khi nhận được báo cáo từ Công an quận Đống Đa về vụ việc bé gái 4 tuổi nghi bị mẹ đẻ.
Và cha dượng cùng chú tại quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, thuê nhà tại quận Đống Đa đã bạo hành đến tử vong.
Công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo bắt giữ khẩn cấp đôi vợ chồng này để điều tra làm rõ sự việc.
Theo nội dung đăng tải trên mạng xã hội.
Cháu bé bị cha dượng cùng mẹ đẻ tra tấn dã man trong 24 ngày.
Vào sáng ngày 30 tháng 3, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội tiếp nhận bé gái trên người có nhiều thương tích, có dấu hiệu bạo hành.
Tuy nhiên, bé gái này đã thiệt mạng ngay sau đó.

Trú tại huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai về hành vi chống đối việc kiểm soát dịch bệnh của chốt kiểm dịch liên ngành Sao Mai.
Trước đó vào lúc 10 giờ ngày 1 tháng 4, Tùng điều khiển xe mô tô đi từ tỉnh Gia Lai đến địa phận thành phố Con Tum.
Khi đi ngang qua chốt kiểm dịch liên ngành Sao Mai thì bị tổ liên ngành yêu cầu dừng phương tiện để khai báo y tế.
Đo thân nhiệt và yêu cầu chấp hành quy định về cách ly chống dịch COVID-19. Nhưng.
Tùng không chấp hành và có thái độ chống đối.
Đến 14 giờ cùng ngày, khi đang chờ phương tiện đến trở về nơi cách ly tập trung.
Phát hiện xe ô tô tải đang dừng bên đường để làm thủ tục khai báo y tế.
Đối tượng Tùng đã leo lên xe điều khiển bỏ chạy về hướng thành phố Con Tum.
Lực lượng công an đuổi theo yêu cầu dừng xe nhưng đối tượng không chấp hành.
Rồi dùng một đoạn sắt khoảng 40 cm tấn công vào phần mặt của các cán bộ chiến sĩ thực thi nhiệm vụ.
Gây thương tích rồi bỏ trốn.
Đến khoảng 19 h 15 phút cùng ngày, khi đối tượng đang lẩn trốn.
Tại khu vực phường Trần Hưng Đạo, thành phố Con Tum thì đã bị phát hiện bắt giữ.
Thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về thực hiện các biện pháp cấp bách.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Lực lượng công an các địa phương cùng với lực lượng quân đội, thanh tra giao thông, y tế đã lập các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Tại các cửa ngõ, hướng dẫn người dân khai báo y tế, kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện.
Cũng như là sẵn sàng ứng phó xử lý kịp thời các tình huống phát sinh.
Công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc đã yêu cầu công an các xã, thị trấn tăng cường tuần tra xử lý.
Các trường hợp người dân cố tình không mang khẩu trang khi đi ra nơi công cộng.
Qua đó đã phát hiện và ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 24 trường hợp không đeo khẩu trang tại nơi công cộng.
Với mức phạt từ 100.000 cho đến 300.000 đồng, một trường hợp không chấp hành cách ly y tế theo quy định.
Tỉnh Quảng Nam đã lập 50 chốt kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn tỉnh.
Trong đó có 8 chốt kiểm soát dịch bệnh, các tuyến quốc lộ trọng điểm cửa ngõ vào Quảng Nam.
Và 42 chốt kiểm soát tuyến huyện.
Để kiểm soát tại các chốt này, lực lượng công an toàn tỉnh đã huy động 350 cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp với cán bộ chính quyền và các lực lượng khác làm nhiệm vụ.
Người dân lưu thông trên các tuyến có điểm chốt đều được lực lượng công an hướng dẫn khai báo y tế.
Trong lịch trình hoạt động 14 ngày gần nhất, qua đó sàng lọc kiểm soát người từ vùng dịch đến Quảng Nam.
Tính từ chiều ngày 31 tháng 3 đến trưa ngày 2 tháng 4, Công an Quảng Nam đã kiểm soát hơn 16.600 phương tiện.
Gần 6.800 người từ các địa phương khác về Quảng Nam được hướng dẫn làm thủ tục khai báo y tế.

Chức năng đã và đang nỗ lực triển khai các biện pháp tập trung phòng dịch tại chợ dân sinh, nơi duy nhất tập trung đông người trong thời điểm hiện nay. Khu vực chợ chiều phường Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Số lượng người dân ra vào chợ đã giảm hơn so với mọi ngày.
Tổ công tác gồm đoàn viên thanh niên, ban quản lý chợ và công an phường đã chủ động lập chốt nhắc nhở.
Người dân mang khẩu trang, sát khuẩn tay trước khi vào chợ và giữ khoảng cách an toàn để bảo vệ bản thân và cộng đồng.
Bên cạnh đó, ban quản lý chợ còn tuyên truyền cho tiểu thương, người dân không nên đầu cơ lên giá.
Và tích trữ thực phẩm, tránh tình trạng khan hiếm.
Gây bất ổn thị trường. Lượng đoàn thanh niên ra quân tuyên truyền nhắc nhở bà con nhân dân.
Nhất là đeo khẩu trang, thứ hai là xịt tay sát khuẩn, thứ ba là tuyên truyền chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về việc là nhà nào ở nhà nấy, thành phố nào ở thành phố nấy, tỉnh nào thôn nào ở thôn nấy. Bên cạnh đó, quản lý chợ cũng vận động bà con tiểu thương, các hộ kinh doanh không được tàng trữ lương thực thực phẩm và các mặt hàng khác theo và không nghe các dư luận tuyên truyền không đúng theo thông tin bịa đặt của các phần tử xấu.
Sau khi triển khai chỉ thị 16 thì tổ giờ đã đi kiểm soát thì hầu như 100% bà con tiểu thương đã thực hiện tốt vấn đề này.
Cùng với tổ công tác tuyên truyền, tại đây còn thành lập một tổ công tác đặc biệt tổ chức tuần tra.
Kiểm soát tất cả khu vực trong chợ để kịp thời phát hiện và xử lý các trường hợp người dân cố tình vi phạm.
Bất chấp khuyến cáo của lực lượng chức năng, không mang khẩu trang hoặc mở khẩu trang trong suốt quá trình giao dịch tại đây.
Chỉ sau 3 ngày triển khai, lực lượng công an phường đã xử lý 6 trường hợp vi phạm với mức xử phạt từ 100 đến 300 nghìn đồng.
Theo ghi nhận, đa phần người dân đều chấp hành và ký cam kết không tái phạm.
Mức độ vi phạm của bà con thì hiện tại là giảm nhiều hơn so với các ngày mới đầu ra quân.
Việc chấp hành của bà con thì đa số là đều tốt và ý thức được nâng cao trong việc đeo khẩu trang.
Tại khu vực chợ chiều phường Thọ Quang.
Với tín hiệu khả quan từ việc duy trì lồng ghép hai tổ công tác phòng dịch.
Hiện tại, mô hình này đã và đang được nhân rộng tại các chợ đầu mối lớn, chợ dân sinh.
Từ thành thị đến nông thôn trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Tuy nhiên, nhằm ngăn chặn kịp thời hơn nữa nguy cơ lây lan tại cộng đồng.
Ngoài sự nỗ lực của các cấp chính quyền, cũng cần có sự chung sức và đồng lòng từ phía người dân.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Lường Văn Thất, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại bản Văn Phay, xã Tú Nang, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Có nốt ruồi cách 4 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Đối tượng Lành Văn Sinh, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại thôn Nà Căng, xã Tam Gia, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Nguyễn Thị Hiệp, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại số 250 khu dây thép, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn chín trăm năm mươi chín
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công.